Vào chiều ngày 3 tháng 1 tại Hà Nội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn đã chủ trì họp báo Chính phủ thường kỳ.
Được các phóng viên quan tâm đặt câu hỏi liên quan đến các vụ án nóng trong thời gian gần đây.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Đối với vụ Việt Á, cơ quan điều tra cố gắng xử lý dứt điểm và kết thúc điều tra trong quý 1.
Năm 2023. Trung tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh, vụ Việt Á là vụ án mà cơ quan điều tra đã khởi tố 29 vụ.
Hai bị can với số tiền kê biên phong tỏa và các bị can nộp khắc phục hậu quả là 1.670 tỷ đồng.
Đối với vụ án chuyến bay giải cứu đã khởi tố 39 bị can với số tiền 80 tỷ đồng.
Liên quan sai phạm của các trung tâm đăng kiểm, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Đến nay, riêng Công an tp Hồ Chí Minh đã ra lệnh khám xét 12 trung tâm.
Khởi tố 6 vụ án.
Ba bị can với các tội danh đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác.
Đến nay, sơ bộ ước tính có hơn 70.000 phương tiện cơ giới đã được kiểm định theo dạng làm luật.
Các trung tâm đăng kiểm này đã cấp khoảng 52.300 giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật.
Về bảo vệ môi trường, số tiền thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
các trung tâm đăng kiểm đã cấp khoảng năm mươi hai phương tiện cơ giới đã được kiểm định theo dạng làm luật